2022 và bình nén khí đã hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm 2024. Nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí đã hết hạn kiểm định an toàn.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Ông Feng Yong, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc.
Giám đốc công ty Gỗ Bình Minh là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi, điều hành mọi hoạt động của công ty.
Do đó, hành vi của ông Feng Yong có dấu hiệu của tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Được quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam với ông Feng Yong về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Các quyết định, lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Như đã đưa tin, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5.
Tại công ty gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Xảy ra vụ nổ lò hơi khiến 6 công nhân tử vong tại chỗ và 5 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân và Công an tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ông Feng Yong.
Quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Đồng thời ra lệnh tạm hoãn xuất nhập cảnh với 7 người nước ngoài để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, Khánh Hòa mới đây đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định tạm giữ hình sự Lầu Vũ Nhật Đăng, 28 tuổi, trú xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đăng chính là đối tượng dùng tuyếp sắt tấn công nhiều phụ nữ đi đường.
Làm một người tử vong gây xôn xao dư luận thời gian vừa qua.
Tại cơ quan công an, Lầu Vũ Nhật Đăng bước đầu khai đã dùng tuyếp sát tấn công 5 người đi đường.
Những nạn nhân này đều không quen biết hay mâu thuẫn với đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h ngày 6 tháng 5, bà B 56 tuổi, ở xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Đạp xe đi tắm biển. Khi dừng ở đèn tín hiệu giao thông trên đường Điện Biên Phủ.
Bà bất ngờ bị một đối tượng chạy xe máy dùng tuyếp sắt tấn công vào đầu và bỏ chạy.
Người phụ nữ được đưa vào bệnh viện cấp cứu, phải khâu tám mũi.
Đến sáng ngày 7 tháng 5, khi đang đạp xe trên đường 2 tháng 4, đoạn qua phường Vĩnh Hải.
Bà NTML, 63 tuổi ở phường Vĩnh Hải.
Bất ngờ bị đối tượng đi xe máy tấn công từ phía sau.
Bà L được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Nhưng do chấn thương sọ não quá nặng đã tử vong vào chiều ngày 9 tháng 5.
Cũng trong ngày 7 tháng 5, một phụ nữ khác là bà NTD, 73 tuổi, ở phường Vĩnh Hải.
Khi đang đi bộ trên đường Phạm Văn Đồng, cũng bị đối tượng tấn công bằng tuyếp sắt từ phía sau.
Nạn nhân bị thương tích nặng ở vùng đầu.
Sau khi liên tiếp ghi nhận tin báo về đối tượng nam thanh niên tấn công.
Những nạn nhân là phụ nữ lớn tuổi. Lực lượng công an thành phố Nha Trang nhanh chóng tìm ra nghi phạm Lầu Vũ Nhật Đăng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã chuyển toàn bộ hồ sơ, đối tượng.
Lên phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh để tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng về hành vi giết người.
Hiện công an thành phố Nha Trang đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, để tăng lợi nhuận và thu hút khách, nhiều nhà hàng đã cho nhân viên ăn mặc trang phục.
Có tính khiêu dâm để phục vụ khách hàng.
Mới đây nhất, khi kiểm tra nhà hàng ở quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng phát hiện.
Hai nữ tiếp viên mặc xuyên thấu nội y đang ngồi tiếp khách.
Bên cạnh đó, cơ sở còn có rất nhiều nhân viên nữ phục vụ tại nhà hàng.
Không được giao kết hợp đồng lao động theo quy định.
Ngày 11 tháng 5, đội kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội quận 1 tp hcm.
Đang lập hồ sơ xử lý công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Janus số 14 Nguyễn Thái Học.
Phường Cầu Ông Lãnh về hành vi dùng các phương thức phục vụ có tính chất khiêu dâm.
Tại cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà hàng ăn uống và giao kết hợp đồng lao động.
Không bằng văn bản với người lao động làm công việc có thời hạn từ đủ một tháng trở lên.
Trước đó tối ngày 9 tháng 5, lực lượng chức năng phát hiện kiểm tra đột xuất.
Công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Janus.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này đang hoạt động kinh doanh nhà hàng và có khách đang ăn uống.
Tại căn phòng ở lầu 1, tổ công tác phát hiện hai nhân viên nữ ngồi phục vụ khách.
Với trang phục váy ngắn, mỏng, dạng lưới xuyên thấu và không mặc nội y.
Ngoài ra, cơ sở này có rất nhiều nhân viên nữ phục vụ tại nhà hàng.
Nhưng không được giao kết hợp đồng lao động theo quy định.
Đội kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội quận 1 yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Janus.
Chấn chỉnh, khắc phục ngay các hành vi vi phạm, chấp hành nghiêm các quy định pháp luật.
Liên quan đến hoạt động kinh doanh, không để phát sinh tệ nạn xã hội tại cơ sở kinh doanh.
Vừa qua, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội lập chốt kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn.
Tại nút giao đường Quang Trung, Chu Văn An, quận Hà Đông.
Trong ca công tác, cảnh sát giao thông phát hiện một tài xế vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển xe máy.
Tuy nhiên, tài xế này thanh minh bản thân không uống rượu bia mà do ăn nhiều dưa cà muối và nửa kg mận.
Trong ca công tác ngày 10 tháng 5, cảnh sát giao thông đã phát hiện tài xế LBT.
Sinh năm 1987, quê tại Thọ Xuân, Thanh Hóa, điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 29H2 317X vi phạm nồng độ cồn.
Trao đổi với lực lượng chức năng, tài xế T cho biết bản thân không sử dụng rượu bia.
Nhưng có ăn hết nửa kg mận vào lúc 11 h 30 phút cùng ngày.
Tài xế T cũng cho rằng do trong bữa cơm trưa cùng ngày, mình đã ăn nhiều dưa và cà muối nên mới phát sinh nồng độ cồn.
Tổ cảnh sát giao thông đã cho tài xế T nghỉ 10 phút và uống thêm nước lọc.
Rồi tiếp tục kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả kiểm tra lần hai của tài xế T là 0,054 mg trên một lít khí thở.
Tài xế T đã thừa nhận lỗi và ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt tài xế T về lỗi vi phạm nồng độ cồn ở mức 1.
Với lỗi vi phạm này, tài xế T bị xử phạt số tiền 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 11 tháng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Đại úy Nguyễn Văn Tiến, cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Khi dừng xe kiểm tra tài xế, lực lượng cảnh sát giao thông đo nồng độ cồn bằng phương pháp định tính.
Để phát hiện có cồn. Sau khi phát hiện có nồng độ cồn trong hơi thở mới tiếp tục kiểm tra bằng phương pháp định lượng.
Trong trường hợp tài xế trình bày đã súc miệng bằng chất có cồn hoặc ăn đồ lên men.
Thì tổ công tác cho tài xế nghỉ ngơi từ 5 đến mười phút, uống nước và kiểm tra lại.
Đại úy Nguyễn Văn Tiến cho biết thêm rằng.
Sau khi đã thực hiện đầy đủ các bước mà vẫn phát hiện trong hơi thở tài xế có nồng độ cồn.
Thì chúng tôi sẽ cương quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng theo Đại úy Nguyễn Văn Tiến, qua các ca công tác.
Tình trạng tài xế điều khiển ô tô xe máy vi phạm nồng độ cồn đã giảm rõ.
Nhiều tài xế có ý thức chấp hành hơn trước.
Nối tiếp chương trình, xin mời quý vị cùng đến với phần tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Ngày 9 tháng 5, trên địa bàn đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một học sinh tử vong.
Một em bị thương nặng.
Hai nạn nhân đều là học sinh lớp 10 của Trung tâm Hướng nghiệp và Giáo dục Thường xuyên huyện.
Theo cơ quan chức năng, vào thời điểm trên.
Em TTT, sinh năm 2007, trú tại thôn Khe Mai, xã Đoàn Kết, huyện Vân Đồn.
điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 14 S1 139.
Chở theo em NMH sinh năm 2008, trú tại thôn 11 xã Hạ Long.
đi hướng xa Hạ Long về thị trấn Cái Rồng đã tự đâm vào giải phân cách ở giữa.
Phân chia hai chiều đường.
Hai em được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện, sau đó chuyển lên tuyến trên.
Nhưng em NMH bị chấn thương vùng ngực, tử vong trên đường chuyển đến bệnh viện Đại học Y.
Ngày 11 tháng 5, Công an thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang củng cố hồ sơ xử lý ông Đỗ Tuấn Hiệp, 42 tuổi, quê Bình Dương.
Về hành vi vô ý làm thiệt mạng người.
Theo điều tra, ông Đỗ Tuấn Hiệp làm lơ xe cho tài xế xe tải đi giao hàng cho công ty.
Trong lúc đợi tài xế, ông Hiệp đã lên xe ô tô tải đang đỗ trong bãi xe và nổ máy với ý định tập lái xe.
Do không có giấy phép lái xe và không biết cách điều khiển xe.
Ông Hiệp đã mất lái, khiến chiếc xe tông vào tròi lá bên đường.
Lúc này, ông Đê đang ngủ trong tròi lá, không may bị đâm trúng, dẫn đến thương tích nặng.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh đã nhanh chóng đưa ông Đê đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, ông Đê đã không qua khỏi.
Ngày 10 tháng 5, Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum thông tin.
Công an phường Thắng Lợi bắt hai thiếu niên trộm cắp lồng và chim chào mào trị giá 118 triệu đồng.
Trước đó, anh Nguyễn Hoàng Anh, đường Nguyễn Viết Xuân, phường Thắng Lợi, thành phố Con Tum.
Đã trình báo việc có kẻ gian đột nhập vào nhà.
Kẻ gian đã lấy đi một điện thoại, một lồng chim và một con chim chào mào trị giá 100 triệu đồng.
Tổng tài sản bị mất cắp theo trình báo của gia đình là khoảng 118 triệu đồng.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phối hợp khoanh vùng đối tượng.
Đến 9 giờ ngày 5 tháng 5, lực lượng công an bắt được APL sinh năm 2008 và ABL sinh năm hai nghìn.
mười, cùng chú tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Tại cơ quan công an, APL và ABL đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp mới đây cho biết.
Vừa khám phá nhanh một vụ trộm cắp xe máy.
Bắt nhanh đối tượng và thu giữ tăng vật có liên quan sau 8 giờ gây án.
Khoảng 4 giờ ngày 8 tháng 5, công an huyện Cao Lãnh tiếp nhận tin báo của người dân về việc.
Bị mất trộm tài sản là một xe mô tô nhãn hiệu Honda Future M1 trị giá khoảng 44 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an huyện đã phối hợp với công an thị trấn Mỹ Thọ.
Nhanh chóng đến hiện trường nơi xảy ra vụ trộm cắp để thu thập thông tin, tài liệu liên quan đến vụ việc.
Đến khoảng 10 giờ ngày tám tháng 5, sau 8 giờ gây án.
Công an huyện đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Út, sinh năm 1983, ngụ tại xã Hậu Mỹ Trinh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Đang lẩn trốn tại xã Bình Hiệp, thị trấn Kiến Tường, tỉnh Long An và thu giữ một xe mô tô bị mất trộm nêu trên.
Qua điều tra nhanh, đối tượng Út đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Ngày 10 tháng 5, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố kết luận thanh tra việc liên kết tổ chức thi.
Cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài tại Việt Nam đối với công ty trách nhiệm hữu hạn British Council Việt Nam.
Hay còn gọi là Hội đồng Anh Việt Nam.
Tại kết luận này, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ rõ, trong năm 2022, Hội đồng Anh đã thực hiện liên kết tổ chức.
cấp bốn mươi năm sáu trăm bảy mươi chín chứng chỉ tiếng anh aptis và năm mươi tám bốn trăm mười bốn chứng chỉ tiếng anh ielts
trên thị trấn cái bè tỉnh tiền giang và thị trấn cái bè
IELTS trên toàn quốc. Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Hội đồng Anh rà soát, báo cáo Cục Quản lý Chất lượng.
Đề xuất hướng xử lý đối với số lượng chứng chỉ ngoại ngữ mà công ty đã liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ.
Của nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam khi chưa được phép của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Thưa quý vị, thị trường vàng trong nước lại chứng kiến một ngày dậy sóng khi mà giá vàng SJC phá đỉnh 90 triệu đồng một lượng.
ngay khi các hiệu vàng mở cửa kinh doanh.
Giá vàng nhẫn trơn 24K cũng nhảy lên mức kỷ lục 76 triệu đồng một lượng.
Người dân kỳ vọng giá vàng sẽ còn tiếp tục tăng nên đổ xô đến doanh nghiệp vàng lớn để mua, đẩy giá các loại vàng cùng đi lên.
Trong bối cảnh giá vàng tăng sốc, người dân vẫn đổ xô đến trụ sở công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn, công ty SJC.
Để mua vàng miếng SJC, trong khi các cửa hàng khác cũng như tiệm vàng nhỏ vắng vẻ vì đang khan hiếm loại vàng này.
Tình trạng xếp hàng xuất hiện khi nhiều người phải chờ cả giờ để mua được 1 đến 2 lượng vàng.
Dù vậy, vẫn có khá nhiều người đi bán vàng vì lo giá giảm trở lại.
Do nhu cầu tăng đột biến, một số thời điểm công ty SJC tạm ngưng giao dịch hoặc giới hạn mỗi khách hàng chỉ được mua một lượng vàng miếng một ngày.
Nếu mua vàng nhẫn trơn, mỗi khách hàng chỉ được mua tối đa 3 chỉ một ngày thay vì 5 chỉ như trước.
Tại thành phố Hà Nội, sau 2 ngày mua bán nhộn nhịp, nhiều cửa hàng lớn ở phố vàng Trần Nhân Tông, Cầu Giấy đã thông báo hết vàng miếng SJC.
Khách muốn mua vàng miếng phải thanh toán trước theo giá niêm yết tại thời điểm đó.
và nhận vàng sau 10 đến 15 ngày.
Như cửa hàng vàng Bảo Tín Minh Châu ở phố Cầu Giấy thông báo, chỉ nhận mua vào, dừng chiều bán ra.
Khách hàng khi vào giao dịch sẽ được hỏi nhu cầu và từ chối ngay.
Nhân viên liên tục thông báo khi thấy khách hàng mới rằng hôm nay cửa hàng đã hết vàng, chỉ nhận mua vào.
Nếu khách có nhu cầu mua vàng trang sức thì xếp hàng chờ giao dịch.
Trong khi đó, tại trung tâm vàng bạc trang sức Doji Cầu Giấy, nhân viên cho biết cửa hàng đã hết sạch vàng miếng và vàng nhẫn trơn.
Khách hàng muốn mua vàng phải trả tiền trước theo giá chốt tại thời điểm mua và thời gian nhận vàng từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 5.
Tức phải chờ từ 10 đến 15 ngày sau mới có.
Nhân viên vàng tại doji giải thích cho khách hàng rằng nhiều khách hàng đã thanh toán và hẹn lấy vàng sau.
Mình cứ chốt giá thanh toán, sau đó đến nhận vàng theo ngày hẹn.
Mình thanh toán rồi, vàng là của mình nên yên tâm.
Sau ngày 25 tháng 5, anh chị muốn bán, bên em sẽ mua lại.

Mặc dù được nhân viên báo hết vàng.
Nhưng một khách hàng tên Minh Tùng vẫn quyết định xuống tiền đặt mua 36 lượng vàng miếng SJC và nhận giấy hẹn.
Khi được hỏi có sợ rủi ro hay không khi quyết định đầu tư vàng ở thời điểm giá cao kỷ lục, ông Tùng cho biết.
Mua với mức giá cao như vậy cũng có rủi ro, nếu giá xuống thì phải chịu, còn tăng thì lãi lớn.
Ngược lại, tình hình giao dịch mua bán ở các cửa hàng nhỏ lẻ trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh ít nhộn nhịp hơn.
Nhiều cửa hàng vắng khách trong ngày giá mua vào lên cao kỷ lục.
Liên quan đến vụ 5 cầu thủ bị bắt vì sử dụng trái phép chất ma túy, trong cuộc họp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Tĩnh mới đây.
Ban huấn luyện và các cầu thủ câu lạc bộ Hà Tĩnh hứa sẽ cố gắng trụ hạng khi mất 5 cầu thủ đang bị công an bắt giữ.
Một lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị này vừa có cuộc làm việc với câu lạc bộ Hà Tĩnh.
Ban huấn luyện và các cầu thủ của đội bóng sau vụ 5 cầu thủ bị công an Hà Tĩnh bắt giữ do sử dụng trái phép chân ma túy.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Tĩnh thông tin.
Tại cuộc họp diễn ra vào chiều nay, chúng tôi đã động viên đội bóng sau khi các cầu thủ chủ chốt bị bắt giữ.
Là huấn luyện viên đội bóng, ông Nguyễn Thành Công cũng đã nhận trách nhiệm khi không thể quản lý sát sao việc sinh hoạt của các cầu thủ.
Dẫn đến một số vận động viên vi phạm pháp luật.
Ban huấn luyện và các cầu thủ cho rằng việc năm cầu thủ bị đình chỉ thi đấu do sử dụng chất cấm.
Khiến đội bóng gặp nhiều khó khăn khi mùa giải V-League 2023-2024 vẫn chưa kết thúc.
Tuy nhiên, toàn đội hứa sẽ cố gắng thi đấu thật tốt qua các trận còn lại với mục tiêu là để trụ hạng.
Theo lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Tĩnh.
Lãnh đạo câu lạc bộ Hà Tĩnh tới đây sẽ làm việc với ban huấn luyện và các cầu thủ của đội bóng.
Để xem xét, đưa ra quyết định kỷ luật đối với 5 cầu thủ vi phạm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.